Vào sáng ngày hôm nay, các địa phương thuộc tỉnh Lâm Đồng đã trang trọng tổ chức lễ giao nhận quân năm 2024.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ giao nhận quân tại thành phố Đà Lạt.
Năm 2023, Hội đồng Nghĩa vụ quân sự các cấp tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành xét duyệt, phân loại để tuyển chọn 1.206 công dân.
Trong đó có 1.150 công dân chính thức và 56 công dân dự bị.
Chất lượng công dân nhập ngũ đợt này có 346 thanh niên tốt nghiệp trung học phổ thông, chiếm trên 30%.
Công dân trình độ trung cấp chiếm 0,34%, 37 công dân có trình độ cao đẳng chiếm 3,2% và 8 công dân có trình độ đại học chiếm 0,6.
Các thanh niên có tuổi đời từ 18 đến 27. Đặc biệt, lên đường nhập ngũ đợt này có 22 đồng chí là đảng viên, chiếm 1,9.
Trong số thanh niên nhập ngũ lần này có 221 công dân phục vụ có thời hạn trong lực lượng công an nhân dân.
Sau các nghi thức của buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng, thành phố Đà Lạt đã tặng hoa động viên các tân binh.
Bày tỏ mong muốn các tân binh tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, nỗ lực học tập, rèn luyện, chấp hành tốt kỷ luật và nhanh chóng hòa nhập trong môi trường quân đội và công an.